Hôm qua, Tòa Nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã mở phiên tòa phúc thẩm xét xử 6 bị cáo là Lý Văn Bộ, Hà Văn Thụ, Lý Văn Trường, Lý Thế Cường, Lý Văn Tuấn, Lý Văn Huấn đều trú tại xã Quốc Việt, huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn về tội chống người thi hành công vụ.
Trước đó, tại phiên tòa sơ thẩm, số bị cáo này cùng 15 bị cáo khác đã bị Tòa Nhân dân huyện Tràng Định tuyên án về tội danh trên với mức án từ 6 đến 8 tháng tù giam. Tuy nhiên, 6 bị cáo này đã kháng cáo.
Theo cáo trạng, các bị cáo đã tụ tập nhau ở lễ hội Lồng Háng tại chợ Bình Độ, xã Quốc Việt, huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn để uống rượu. Do say rượu và lời qua tiếng lại, trong nhóm có hai người to tiếng với nhau.
Lúc này, tổ công tác của Công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn gồm 4 đồng chí đang làm nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự tại lễ hội đã ra can ngăn. Lập tức nhóm đối tượng đã dùng gạch, ghế nhựa, mũ bảo hiểm đánh các đồng chí trong tổ công tác.
Hậu quả làm đồng chí Đoàn Hồng Thiên, cán bộ công an huyện Tràng Định và đồng chí Nguyễn Công Dực, Phó trưởng công an xã Quốc Việt bị thương nặng, tỷ lệ thương tật là 3%, 4 đồng chí khác bị thương nhẹ. Tòa nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã giữ nguyên y án sơ thẩm đối với tất cả các bị cáo.